Thì phân khúc căn hộ bình dân giá vừa túi tiền chiếm tỷ lệ lớn nhất.
Tuy nhiên, hiện nay thị trường đang chứng kiến sự ngược dòng.
Khi phân khúc bất động sản vừa túi tiền chiếm tỷ lệ ít nhất.
Theo một báo cáo của DKRA Việt Nam, dù nhu cầu cao nhưng phân khúc căn hộ bình dân.
lại đang kém hấp dẫn với giới đầu tư và cả người mua nhà.
Do đó, các đơn vị tư vấn và nghiên cứu thị trường bất động sản dự đoán.
Tình hình khan hiếm căn hộ bình dân có thể kéo dài.
Do ngày càng ít doanh nghiệp đầu tư vào phân khúc này.
2018 trong quý 1, Hà Nội cung cấp ra khoảng 1.428 sản phẩm.
Và chúng ta cũng thấy là cái tỷ trọng đạt được khoảng 23.
Quý 2 thì tăng lên đạt 58% và quý 3 đạt.
34%. Cái tỷ trọng ở thành phố Hồ Chí Minh thì chỉ đạt khoảng 30 32 quý 1, 20% quý 2 và 21.
Trong quý 3 là nhìn chung thì cả nước chúng ta cũng thấy là có một cái.

18 thì cái nguồn cung được cung cấp trên hai thành phố.
Cho cái dòng phân khúc nhà ở có mức giá bình dân là cũng xấp xỉ bình quân đạt khoảng 30%.
Các chuyên gia nhận định tỷ lệ 30% trong cơ cấu sản phẩm bất động sản là thấp.
Và chưa phù hợp với nhu cầu thị trường bởi phân khúc nhà giá rẻ và bình dân.
Hiện chiếm tới 60 đến 70% tổng nhu cầu thị trường.
Cũng theo khảo sát tại trang thông tin bất động sản.com cũng cho thấy.
Lượng giao dịch mua bán và nhu cầu tìm kiếm nhà ở phân khúc này rất lớn.
Còn năm 2018 thì tại Hà Nội là chúng ta cũng thấy là hầu hết các cái giao dịch.
Thành công của cái phân khúc nhà ở có mức thu nhập đều đạt ở các cái mức cũng là tỷ lệ cũng khá cao.
Hai cái quý 2 và quý 3 là vượt lên trên 50% cái tỷ lệ giao dịch.
Để chứng tỏ rằng là cái lượng ở Hà Nội là cái.
Cái giao dịch thành công từ các cái phân khúc nhà ở có cái mức giá bình dân là cũng rất mạnh.
Trong năm 2018 có khoảng 13,08 triệu lượt tìm kiếm thông tin về.
Để mua bán nhà ở ở phân khúc bình dân.
Chiếm cái tỷ trọng là.
Đây luôn luôn là những cái con số áp đảo ở trong các so sánh giữa phân khúc nhà ở có giá bình dân với các phân khúc nhà ở trung cấp, nhà ở cao cấp, nhà ở siêu cao cấp.
Nắm bắt được nhu cầu rất lớn trên thị trường ở phân khúc này, cơ quan nhà nước cũng rất quan tâm đến chủ trương phát triển nhà ở bình dân.
Trong pháp luật của chúng ta hiện nay rất là khuyến khích, rất là ủng hộ để lo, bởi vì là cái nhu cầu nhà ở xã hội, nhu cầu của cái người thu nhập thấp.
Nói chung chủ trương để mà thúc đẩy hỗ trợ, để mà thúc đẩy phát triển cái nhà ở thương mại bình dân là rất đúng.
Chính phủ cũng đã chỉ đạo là khi mà xem xét cái luật nhà ở thì tính đến cả cái phân khúc thương mại bình dân.
Nhìn nhận về cơ hội của phân khúc thị trường này, các chuyên gia đều cho rằng mảng căn hộ bình dân sẽ có những vận hành tốt trong thời gian tới.
Phân mảng thị trường nhà giá thấp sẽ được nhìn nhận là có cơ hội.
Khi mà các doanh nghiệp không còn đầu tư lớn nữa thì họ sẽ nhìn vào.
Cái mảng mà có thể làm được. Đấy là mảng phân mảng thị trường nhà giá thấp.
Cái thứ hai là khi mà không còn kỳ vọng lớn vào thị trường bất động sản cao cấp.
Thì những nhà đầu tư thứ cấp sẽ tìm đến những cái phân mảng vừa tiền, thanh toán ngay.
Và có thể được gọi là chủ động về mặt tài chính. Và.
Cái thứ ba là cái phân mảng này đã có những bước đầu chuyển biến về mặt chính sách.
Về mặt quản lý nhà nước và về mặt điều hành thực tế của các địa phương.
Bởi vậy cho nên nhìn chung cuối năm 2018 và 2019, thị trường bất động sản tương đối ổn.
Và phân mảng thị trường nhà giá thấp.
Theo các chuyên gia, để thị trường bất động sản phát triển bền vững, cân bằng.
Thì phân khúc căn hộ bình dân giá vừa túi tiền chiếm tỷ lệ lớn nhất.
Tiếp theo là phân khúc trung cấp, còn phân khúc căn hộ cao cấp chiếm tỷ lệ nhỏ nhất.
Tuy nhiên, để làm được như vậy, điều quan trọng nhất lúc này là phải giải quyết được.
Các khó khăn tồn tại về vốn và chính sách.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị và các bạn đến với một số tin tức bất động sản đáng chú ý.
Theo báo cáo các quý vừa qua của CBRE, từ đầu năm đến nay,
Trục đô thị phía Tây Hà Nội liên tục giữ sức nóng về nguồn cung đất nền.
Đặc biệt là biệt thự liền kề.
Cụ thể, lượng cung mở bán mới với 646 căn biệt thự liền kề đều tập trung tại khu vực phía Tây.
Về thanh khoản, phân khúc nhà ở gắn liền với đất có tổng cộng 521 căn bán ra thành công.
Đến từ các dự án đã được bán trong quý 3 năm 2023.
Các chuyên gia đánh giá, giai đoạn cuối năm.
Phân khúc biệt thự liền kề phía Tây có nhiều khả quan bởi đây là thời điểm dòng tiền từ tích lũy.
Và đầu tư tăng trưởng mạnh, người dân cũng có xu hướng dịch chuyển đến vùng ven.
Đặc biệt là khu vực phía Tây, theo tổng quy hoạch trong nội đô.
Ghi nhận tại một dự án căn hộ mở bán tháng 11 năm 2018 trên địa bàn quận 9.
Thành phố Hồ Chí Minh có mức giá cao hơn mặt bằng chung 7 đến.
Theo các chuyên gia, cuối năm 2018, nhiều dự án nhà ở công bố ra hàng nhưng chưa chính thức bán.
Khiến thị trường có nhiều nguồn cung ảo, ít nguồn cung thật.
Bên cạnh đó, tình trạng khan hiếm hàng mới trong mùa cao điểm đã dẫn đến thế độc quyền.
Cho một số dự án đã và đang chào bán, khiến thị trường địa ốc Sài Gòn bị đội giá thêm trung bình 15%.
Tuy nhiên, khác biệt so với mọi năm, hiện tượng tăng giá căn hộ nằm trong chiến lược đẩy giá.
Của các nhà phát triển dự án chứ không phải do mua đi bán lại.
Thưa quý vị, thời điểm cuối năm 2018 là khoảng thời gian nhiều gia chủ sẽ hoàn thiện nội thất.
Cho căn nhà mới của mình hoặc.
Trang lại cho căn nhà hiện tại của mình để chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Vậy lựa chọn nội thất như thế nào sẽ phù hợp với xu hướng của năm mới 2019?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự dưới đây của chúng tôi.
Lựa chọn bộ sofa phòng khách như thế nào, mẫu giường ngủ ra sao?
Luôn là điều khiến các gia chủ quan tâm.
Theo các chuyên gia nội thất, bước sang năm 2019, phong cách nội thất chủ đạo.
Sẽ là hiện đại cùng tông màu trầm.
Bên cạnh đó, sự tối ưu hóa về công năng luôn là điều khách hàng quan tâm.
Cái yếu tố ở đây có nghĩa là làm sao phù hợp về màu sắc.
Và tất cả mọi cái không gian làm sao mà tối ưu về công năng.
Về phong cách chúng ta vẫn đáp ứng theo cái dòng hiện đại.
Theo phong cách của Ý là nhiều.
Về màu sắc sẽ là mang tính chất nó sẽ là về màu nâu cà phê.
Sẽ là xu hướng về màu sắc chủ đạo.
Đối với những năm gần đây, người Việt Nam đã có rất là nhiều những cái tư duy mới.
Vì vậy nên rất là đầu tư về cái phần nội thất cho một không gian gia đình.
Bộ sưu tập lần này sẽ là có cái mang phong cách rất là hiện đại, trẻ trung.
Tuy nhiên lại rất sang trọng, phù hợp với cả các cái căn hộ chung cư và cả các biệt thự cao cấp.
Không những vậy, không gian bếp cũng luôn được nhiều gia chủ chú ý.
Đặc biệt là những người nội trợ.
Để xua đi cảm giác mệt mỏi, các chuyên gia nhận định.
Xu hướng mang thiên nhiên vào bếp sẽ trở thành phong cách chủ đạo của năm 2000.
Với cái xu hướng của cuối năm nay và năm tới.
Thì đó là mang thiên nhiên vào bếp.
Khách hàng có thể lựa chọn cái không gian bếp nhà mình kết hợp với thiên nhiên.
Và thiên nhiên có thể hòa cùng gian bếp.
Để mình sẽ tạo ra một cái cảm giác là thư thái và thoải mái nhất.
Khi mà mình trải nghiệm trong cái không gian bếp.
Không chỉ có sofa, giường ngủ hay tủ bếp.
Đèn trang trí cũng là một trong những món đồ nội thất không thể thiếu.
Đối với mọi gia đình trong việc chiếu sáng và giúp căn nhà trở nên đẹp hơn.
Tuy nhiên, tùy theo thiết kế và diện tích không gian.
Các gia đình khác nhau, khách hàng có thể lựa chọn những đèn trang trí phù hợp nhất.
Trong đó đặc biệt là những thiết kế và màu sắc đến từ châu Âu.
Do cái xu hướng phát triển về các khu căn hộ và các nhà cao tầng.
Thì có hai phần, một là những sản phẩm mang xu hướng đương đại.
Thì sẽ phù hợp vào những cái nhà nó có yếu tố hơi cổ điển một chút.
Nó giao thoa giữa hiện đại và cổ điển.
Và thứ hai là xu hướng hiện đại là dành cho các bạn trẻ mà mới lập gia đình.
Có những cái căn hộ ở cái khu trung tâm.
Châu Âu là những cái nước mà nó là khu vực mà họ đưa ra những cái thiết kế rất là mới.
Luôn luôn có cập nhật cái mẫu mới hàng năm.
Tập trung vào những sản phẩm đèn trang trí.
Và những cái mà những các quốc gia khác họ không có cơ hội để sản xuất ra những cái đèn đẹp như vậy.
Tuy nhiên, các chuyên gia nội thất cũng nhấn mạnh.
Nội thất thể hiện chính cá tính và sự sáng tạo của gia chủ.
Do đó, khách hàng cần xem xét kỹ về không gian của căn nhà.
Và nhu cầu sử dụng để tránh sự không phù hợp và gây lãng phí. Thưa quý vị.